Trong quá trình bị tạm giam tại trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi sử dụng thẻ ATM giả nhằm chiếm đoạt tiền.
Tin tặc người Nga đã tìm cách trốn khỏi nơi giam giữ, tuy nhiên thì đối tượng đã nhanh chóng bị bắt lại.
Trong quá trình tạm giam, bị tạm giam tại buồng giam N6 trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa vào lúc 0 giờ 45 phút ngày 12 tháng 2 năm 2016.
Chion Alexei đã dùng các vật dụng có sẵn trong buồng giam như que nhựa màu đỏ là phần tay cầm của quạt tay bị gãy.
Muỗng nhựa màu trắng, hai bàn chải đánh răng để đục khoét vách ngăn của buồng giam N6, tạo ra lỗ thủng có kích thước 55 x 22 cm trên buồng giam và chui ra ngoài.
Sau khi đã thoát khỏi buồng giam N6, Troyan Alexei đã bị cán bộ trạm giam phát hiện, bắt giữ.
Do đó, ngoài hành vi bị truy tố về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet hoặc thiết bị số để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Choyan Alexei còn bị truy tố về tội trốn khỏi nơi giam, được quy định tại khoản 1 điều 311 Bộ luật hình sự.